Thứ nhất là phạm nhân Mai Văn Đệ trốn khỏi trại giam vì không muốn cho vợ đi nước ngoài.
Khoảng 16 h 30 phút ngày 2 tháng 4 năm 2024, đối tượng Mai Văn Đệ, sinh năm 1991, đăng ký thường trú tại xã Hải Giang, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định, là phạm nhân đang chấp hành án tại phân trại số 2, trại giam số 5 Bộ Công an, đóng trên địa bàn huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa, đã bỏ trốn khỏi nơi giam giữ.
Quá trình phạm nhân bỏ trốn, khoảng 18 h 15 phút ngày 2 tháng 4, Mai Văn Đệ di chuyển đến địa bàn xã.
Hà Đông, huyện Hà Trung, sau đó bắt xe taxi để tiếp tục bỏ trốn.
Khi đến cây xăng Hà Đông, huyện Hà Trung, đối tượng đã lợi dụng sơ hở lúc lái xe taxi dừng xe để đổ xăng không tắt máy, tự điều khiển chiếc xe và di chuyển dọc tuyến quốc lộ 217 theo hướng Hà Trung đi Vĩnh Lộc.
Khi di chuyển đến khu vực giáp danh giữa xã Hà Đông và xã Hà Lĩnh, đối tượng bỏ lại xe ở ven đường và tẩu thoát.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin về phạm nhân Mai Văn Đệ trốn trại.
Giám đốc Công an tỉnh Thanh Hóa đã chỉ đạo các phòng nghiệp vụ, Công an huyện Yên Định, Hà Trung và các đơn vị giáp ranh huy động tối đa lực lượng, phương tiện, phối hợp với chính quyền địa phương và các lực lượng tại chỗ nhanh chóng triển khai các tổ tuần tra và chốt chặn tại các địa bàn và tuyến giao thông trọng điểm xung quanh khu vực nghi đối tượng đang lẩn trốn tại khu vực đồi núi rộng hơn 500 hecta thuộc địa bàn xã Hà Lĩnh, giáp ranh với các xã Hà Đông, Hà Tân, huyện Hà Trung.
Cách trại giam số 5 khoảng 50.
Đồng thời, lực lượng công an đã thông báo rộng rãi trên các phương tiện thông tin đại chúng và mạng xã hội Zalo, Facebook để người dân biết, cảnh giác, tố cáo và hỗ trợ lực lượng chức năng truy bắt đối tượng.
Với quyết tâm truy bắt bằng được đối tượng trốn trại, đến 16 h 15 phút ngày 3 tháng 4 năm 2024, Công an tỉnh Thanh Hóa phối hợp với trại giam số 5 Bộ Công an đã khống chế bắt giữ Mai Văn Đệ khi đối tượng đang lẩn trốn tại khu vực quả đồi thuộc địa bàn xã Hà Đông.
Hiện đối tượng đã được di lý về cơ quan công an để tiếp tục điều tra xử lý.
Phạm Nhân Đệ bị phạt tù giam vì tội đánh bạc, thời gian chấp hành án là 24 tháng.
Đệ bị bắt vào tháng 2 năm 2023, chấp hành án tại trại giam số 5 Bộ Công an vào tháng 6 năm 2023 và bị quản chế tại phân trại số 2.
Tại cơ quan công an, bước đầu Mai Văn Đệ cho biết việc trốn khỏi trại giam là do không muốn cho vợ đi nước ngoài. Trong khi đó.
Không liên lạc được với vợ ở ngoài nên đã nảy sinh ý định trốn trại.
Sau khi bị bắt giữ, phạm nhân Mai Văn Đệ tỏ ra ân hận, khóc lóc khi đã thực hiện hành vi trên.
Trước đó, theo lời kể của tài xế Nguyễn Văn Mạnh, khoảng 17 h 50 phút ngày 2 tháng 4, anh đang đi thể dục ở gần nhà thì vợ gọi về chở khách.
Lúc đó anh Mạnh không biết người khách này là phạm nhân trốn trại nên đã nhận lời trở ra quốc lộ 1 để đón xe khách đi Hà Nội.
Nam thanh niên đó nói với tôi là đang làm công nhân công trình xây dựng ở xã Hà Đông.
Do nhà có việc đột xuất nên thuê tôi trở ra quốc lộ 1 để đón xe về Hà Nội.
Tôi không biết đó là phạm nhân trốn trại đang bị công an truy tìm nên đã nhận lời chở khách.
Anh Mạnh cho biết thêm, khi đến cây xăng ở xã Hà Đông, huyện Hà Trung, anh Mạnh vào đổ xăng thì được nhân viên cây xăng thông báo.
Nam thanh niên ngồi trên xe giống phạm nhân trốn trại giam mà công an vừa công bố hình ảnh.
Sau đó, anh Mạnh phối hợp với nhân viên cây xăng giả vờ đi vệ sinh để đợi công an đến bắt phạm nhân trốn trại.
Tuy nhiên, khoảng 5 phút sau, khi công an chưa đến thì Đệ liền lên ghế lái, cướp taxi rời khỏi cây xăng.
Khi đến địa phận xã Hà Lĩnh, huyện Hà Trung, cách vị trí cây xăng khoảng 5 km, Đệ bỏ lại chiếc taxi rồi tiếp tục bỏ trốn.
Theo anh Mạnh, chiếc taxi đang được công an tạm giữ để phục vụ điều tra.
Khám nghiệm ban đầu cho thấy.
Trước khi bỏ lại taxi, phạm nhân này đã lấy một chiếc điện thoại, hơn 800.000 đồng tiền mặt của anh Mạnh để trong xe.
Hai phạm nhân là Nguyễn Đắc Hoàng và Phan Công Thành trốn trại vì nhớ nhà, phát sinh tình cảm đột xuất.
Vào khoảng 3 giờ chiều ngày 6 tháng 12, trong quá trình đang lao động, cải tạo tại trại giam Xuân Hà.
Hai phạm nhân Phan Công Thành sinh năm 1987, quê tại xã Thạch Châu, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Và Nguyễn Đắc Hoàng sinh năm 1984, quê ở xã Cẩm Nhượng, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã lợi dụng sơ hở lúc đi lao động để bỏ trốn khỏi nơi giam giữ.
Hai đối tượng gồm Phan Công Thành, sinh năm 1987, thường trú tại thôn Kim Ngọc, xã Thạch Châu, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Nghề nghiệp trước khi bị bắt là lao động tự do, đặc điểm nhận dạng cao 1m75, da màu vàng, tóc đen, khuôn mặt hình chữ nhật.
Sống mũi thẳng.
Dái tai trung bình.
Đặc điểm khác là sẹo chấm C 2 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Đối tượng đang phải chấp hành hình phạt tù hai bản án của Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh và Tòa án Nhân dân thành phố Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản với tổng hợp hình phạt là 19 năm tù giam.
Tính đến thời điểm bỏ trốn, phạm nhân Phan Công Thành đã chấp hành án được 2 năm 7 tháng 12 ngày.
Phạm nhân hiện đang chấp hành phạt tù.
Tại đội 28 phân trại số 2, trại giam Xuân Hà, trốn khỏi nơi giam giữ vào ngày 6 tháng 12 năm 2000.
Phạm nhân thứ hai là Nguyễn Đắc Hoàng, sinh năm 1984, thường trú tại thôn Hải Bắc, xã Cẩm Nhượng, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Nghề nghiệp trước khi bị bắt là lao động tự do.
Phạm nhân đang chấp hành hình phạt 20 năm tù giam vì tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo bản án số 117 ngày 10 tháng 11 năm 2017 của tòa.
Còn lại mặt nhọn, môi thâm. Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng cũng đã phối hợp với Công an tỉnh Hà Tĩnh tổ chức truy bắt.
Ngay sau đó, chính quyền xã Cẩm Hà đã xác minh và huy động toàn bộ lực lượng công an, dân quân.
Phối hợp với công an các xã, lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động vào cuộc truy lùng tại rừng bần.
Khu vực rừng ngập mặn này có diện tích khoảng 7 hectare.
Trong đó cây rừng 3 đến 4 hectare trồng dày đặc khiến việc truy bắt gặp không ít khó khăn.
Hiện có khoảng gần 200 người là công an, cảnh sát, dân quân tham gia truy bắt.
Lực lượng chức năng huy động phương tiện, thiết bị, chó nghiệp vụ đến hiện trường.
Vị trí này gần cầu Cửa Nhượng, xã Cẩm Nhượng, quê của một trong hai phạm nhân trốn trại.
Vị lãnh đạo này thông tin.
Liên quan đến vụ việc này, Đại tá Nguyễn Hồng Phong, Giám đốc Công an tỉnh Hà Tĩnh cho biết.
Lực lượng chức năng công an tỉnh đang tích cực phối hợp với Cục Cảnh sát quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng Bộ Công an để truy bắt.
Để hỗ trợ và phối hợp với Cục Cảnh sát quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc.
Trường giáo dưỡng Bộ Công an và trại giam Xuân Hà.
Từ 13 h 30 phút ngày 7 tháng 12, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã quyết định huy động hơn 2.000 cán bộ.
Chiến sĩ gồm các đơn vị nghiệp vụ, lực lượng cảnh sát hình sự, cảnh sát giao thông.
Cảnh sát điều tra, công an các địa phương triển khai các biện pháp nghiệp vụ để truy tìm.
Chiều ngày 7 tháng 12, Thượng tá Cao Ngọc Diện, giám thị trại giam Xuân Hà đã ký quyết định truy nã toàn quốc.
Với hai phạm nhân bỏ trốn khỏi nơi giam giữ.
Cùng với đó, tại những tuyến đường trọng yếu, lực lượng công an cũng bố trí quân số để chốt chặn.
Kiểm tra tất cả các phương tiện lưu thông qua địa bàn các huyện Cẩm Xuyên, Kỳ Anh.
Thành phố Hà Tĩnh, Thạch Hà, Can Lộc.
Và vùng lân cận để đảm bảo hai phạm nhân không lẩn trốn ra khỏi địa bàn.
Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Hà Tĩnh cho biết.
Để hỗ trợ phối hợp với các lực lượng trong quá trình truy bắt hai phạm nhân bỏ trốn.
Trong quá trình thụ án tại trại giam Xuân Hà.
Phòng cảnh sát cơ động đã huy động 4 chó nghiệp vụ cùng vào cuộc để truy vết các đối tượng.
Phạm vi truy tìm được mở rộng tại các địa điểm nghi vấn các đối tượng có thể lẩn trốn. Ẩn.
Sau khi đào thoát khỏi phân trại số 2 của trại giam Xuân Hà.
Đóng chân tại xã Cẩm Sơn, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Gồm khu vực rừng ngập mặn tại xã Cẩm Hà.
Khu vực rừng tràm thuộc địa phận các xã Cẩm Lạc, Cẩm Minh, Cẩm Sơn.
Thuộc địa phận huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Trên các tuyến quốc lộ và tỉnh lộ qua địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Lực lượng công an phối hợp với cảnh sát giao thông dừng nhiều phương tiện để kiểm tra hành chính.
Ra soát khoang ghế, gầm xe, truy tìm hai nghi phạm trốn trại giam.
Lực lượng truy bắt cho biết, khi thấy cảnh sát dừng xe.
Một số tài xế ban đầu tỏ ra khá bất ngờ.
Sau khi được giải thích đang truy bắt tội phạm nguy hiểm, họ lại rất hợp tác.
Tại nhà nghỉ, nhà trọ trên địa bàn tỉnh.
Cảnh sát khu vực cũng được lệnh kiểm tra khách cư trú.
Hàng trăm cảnh sát đã tiếp cận, truy lùng.
Song do rừng rậm, nhiều cây.
Nên chưa có kết quả.
Hiện lực lượng chức năng đã dựng rạp tại bờ đê thôn Đông Tây Xuân.
Xã Cẩm Hà xuyên đêm túc trực, theo dõi biến động.
Một người dân sống tại xã Cẩm Hà, huyện Cẩm Xuyên cho biết.
Các gia đình trong xã đã đóng cửa từ đầu giờ tối.
Vì sợ hai kẻ vượt ngục lẻn vào nhà làm liều.
Chúng tôi sẽ cảnh giác nghe tiếng chó sủa.
Phát hiện tiếng động hay dấu hiệu bất thường.
Sẽ lập tức gọi điện báo công an.

Lầy, rừng bần, xã Cẩm Hà. Công an huyện Cẩm Xuyên đã huy động gần 200 cán bộ chiến sĩ phối hợp với phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh, công an trại giam Xuân Hà chia thành nhiều mũi công tác, truy lùng khắp rừng bần với diện tích khoảng 8 hecta để vây bắt.
Hai phạm nhân bỏ trốn. Rừng cây rậm rạp, xung quanh có sông suối nên việc tìm kiếm rất khó khăn. Đến sáng nay vẫn chưa có kết quả. Công an huyện Cẩm Xuyên sẽ tiếp.
khi đang lật trốn tại địa bàn xã cẩm lạc
Trốn, Thượng tá Tố chia sẻ. Sau hơn 3 ngày bỏ trốn khỏi trại giam Xuân Hà cơ sở 2, đóng tại xã Cẩm Sơn, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh, hai phạm nhân Phan Công Thành sinh năm 1987 tại xã Thạch Châu, huyện Lộc Hà và Nguyễn Đắc Hoàng sinh năm 1974 tại xã Cẩm Nhượng, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh đã bị bắt. Hai phạm nhân đã bị bắt giữ lúc 1 giờ 45 phút ngày 9 tháng 12 khi đang lẩn trốn tại địa bàn xã Cẩm Lạc. Trại giam Xuân Hà tiền thân là cơ sở giáo dục Xuân Hà.
được thành lập từ năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
Đóng chân trên địa bàn xã Lưu Vĩnh Sơn, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Tính đến thời điểm hiện nay, đơn vị có hai phân trại.
Quản lý, giam giữ và cải tạo trên 1.500 phạm nhân.
Phạm nhân trong khi chấp hành án đã bỏ trốn khỏi trại giam.
Vậy phạm nhân trốn trại như vậy sẽ bị xử lý như thế nào?
Theo điều 42 Luật thi hành án hình sự năm 2019.
Khi phạm nhân bỏ trốn, trại giam, trại tạm giam.
Cơ quan thi hành án hình sự, công an cấp tỉnh, cấp huyện, cấp quân khu.
Phải tổ chức truy bắt ngay, báo cáo về cơ quan quản lý thi hành án hình sự.
Và thông báo cho viện kiểm sát có thẩm quyền.
Trong thời hạn 24 giờ kể từ khi phát hiện phạm nhân bỏ trốn.
Mà việc truy bắt không có kết quả thì phải giải quyết truy nã và tổ chức truy nã.
Trường hợp phạm nhân bỏ trốn nhưng ra đầu thú thì cơ quan tiếp nhận phạm nhân đầu thú lập biên bản.
Xử lý theo thẩm quyền hoặc giao phạm nhân đó cho cơ quan thi hành án hình sự nơi gần nhất.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Căn cứ theo điều ba trăm.
Bộ luật hình sự năm 2015 quy định về tội trốn khỏi nơi giam giữ.
Hoặc trốn khi đang bị áp giải hoặc bị xét xử.
Người nào đang bị giam giữ, tạm giam, áp giải, xét xử hoặc chấp hành án phạt tù mà bỏ trốn.
Thì bị phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Đặc biệt nếu phạm tội thuộc trong hai trường hợp.
Có tổ chức, dùng vũ lực đối với người canh gác hoặc người áp giải sẽ bị phạt tù từ 3 đến 10 năm.
Theo đó, phạm nhân vi phạm nội quy cơ sở giam giữ phạm nhân hoặc có hành vi vi phạm pháp luật.
Thì tùy theo tính chất, mức độ vi phạm mà bị kỷ luật bằng một trong các hình thức.
Khiển trách, cảnh cáo, giam tại buồng kỷ luật đến 10 ngày.
Với hình thức giam tại buồng kỷ luật, phạm nhân, trừ phạm nhân nữ, phạm nhân là người dưới 18 tuổi.
Phạm nhân là người già yếu sẽ không được gặp nhân thân và có thể bị cùm chân.
Vậy phạm nhân trốn trại bất ngờ trở về nhà.
Thì người thân có phạm tội không tố giác tội phạm hay không?
Pháp luật có quy định về tội không tố giác tội phạm tại Điều 314 Bộ Luật Hình sự như sau.
Người nào biết rõ một trong các tội phạm được quy định tại Điều 313 của bộ luật này đang được chuẩn bị.
Đang hoặc đã được thực hiện mà không tố giác thì bị phạt cảnh cáo, cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Hoặc phạt tù từ 3 tháng đến 3 năm.
Người không tố giác là ông, bà, cha.
Mẹ, con, cháu, anh chị em ruột, vợ hoặc chồng của người phạm tội.
Phải chịu trách nhiệm hình sự về việc không tố giác các tội xâm phạm an ninh quốc gia.
Hoặc các tội khác là tội đặc biệt nghiêm trọng theo quy định tại khoản 1 điều này.
Người không tố giác nếu đã có hành động can ngăn người phạm tội.
Hoặc hạn chế các tác hại của tội phạm thì có thể được miễn trách nhiệm hình sự hoặc miễn hình phạt.